Và như là Phó Giáo sư Nguyễn Hoài Nam cũng có đề cập.
Đó là khi mà chúng ta đưa những chất vào trong cơ thể của mình.
Thông qua con đường ăn uống thì có thể có những cái mối liên quan với những bệnh tật sau này.
Và do đó thì chúng ta cần phải tìm hiểu để mà phân tích xem là.
Những yếu tố nào gây ô nhiễm đối với lại nguồn nước của chúng ta.
Và câu hỏi này xin được mời giáo sư Lê Huy Bá trả lời ạ.
Yếu tố gây ô nhiễm thì nhiều lắm.
Ô nhiễm nguồn nước thì có thể là cái chất nước thải trong sinh hoạt.
Nước thải công nghiệp và nhiều cái loại nước mà nước kể cả nước mặt, nước sông, nước hồ.
Đều là ô nhiễm.
Kể cả nước mưa.
Nhiều bà con chúng ta ở đồng bằng sông Cửu Long cứ nghĩ là uống nước mưa là sạch.
Không phải sạch.
Vì ngay để hình thành một giọt nước mưa.
Thì nó phải có một cái nhân của nó là.

Mà cái bụi đó rất có thể là một chất bẩn.
Bớt đi.
Có thể là một cái nguyên tố nào đó.
Hoặc có một thể một cái phân tử nào đấy.
Nó làm cái trung tâm để các cái phân tử nước nó bám vào.
Rồi mới rơi xuống nặng thì bây giờ chứ.
Như vậy thì rõ ràng là nước mưa không sạch.
Và nước mưa ở đồng bằng sông Cửu Long có một cái tật này nữa.
Là hứng nước mưa trên mái tôn.
Và cho đó là nước sạch.
Tất nhiên nó có sạch hơn ở.
Nước kênh, nước rạch.
Nhưng mà không phải là sạch một cách là.
Theo cái khái niệm tương đối của các nhà khoa học.
Nhất là những cái nước mưa mà chảy qua.
Các cái mái tranh này.
Chạy qua tôn.
Mà thì tôn đó là tôn fibro xi măng này.
Thì rất nhiều có thể là các cái.
Cái arsen ở trong đó.
Bởi hòa tan và trôi xuống.
Vào trong cái nguồn nước của ta.
Ta uống vào.
Sẽ gây nên khoảng nhiều tháng sau.
Nó mới phát bệnh ra.
Đó là ung thư đấy.
Khi mà mình chọn mà.
Để nuốt, để dùng, để uống.
Nhất là uống.
Tắm giặt thì sau đó là uống.
Thế thì ta nói là.
Nếu bạn không cẩn trọng.
Trong cái khi chọn lựa.
Cái nguồn nước để uống.
Thì nó đi từ miệng.
Ra nghĩa trang rất là nhanh.
Vâng, với những thông tin.
Mà giáo sư Lê Huy Bá phân tích.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Đôi khi mình không có chú ý.
Đến những cái yếu tố, những cái hạt.
Rất là nhỏ ở bên trong nước của chúng ta.
Nhưng mà vào bên trong cơ thể của chúng ta.
Thì bắt đầu là phát tác.
Và gây ra những cái tổn thương.
Đó có thể là những cái tổn thương.
Ở những cái cấp độ rất là nhỏ.
Nhưng mà lâu dần tích tụ.
Với những cái sự phản ứng của cơ thể nữa.
Thì có thể là bắt đầu.
Chúng ta sẽ nhìn nhận được những cái tổn thương này.
Và không chỉ đó là những bệnh thôi.
Mà còn ảnh hưởng những vấn đề.
Mà tôi chắc chắn là rất là nhiều.
Những chị em phụ nữ quan tâm.
Đó là vấn đề thẩm mỹ nữa.
Và không chỉ là khỏe.
Mà ở đây còn ảnh hưởng cả về sắc đẹp của chúng ta nữa. Vâng.
Và do đó thì chúng ta phải rất là cẩn trọng.
Rất là chú ý.
Trong việc là sử dụng những nguồn nước.
Và ngay cả những cái tập tục của chúng ta.
Những cái thói quen của chúng ta.
Nếu như mà trước đây mình đã quen là.
Hứng nước mưa từ mái tôn.
Thì có lẽ bây giờ chúng ta cần phải suy nghĩ lại.